Cũng trong sáng nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang đã ra thông báo khẩn phong tỏa tạm thời.
Toàn bộ bệnh viện sau khi phát hiện 8 trường hợp nhiễm Covid-19 vào tối qua.
Những ca dương tính mới với Covid 19 là bệnh nhân, người nuôi bệnh đang điều trị tại bệnh viện.
Tiến hành truy vết, bước đầu xác định 38 trường hợp F1 là bác sĩ, nhân viên y tế và người nuôi bệnh.
Hiện bệnh viện vẫn đang tiếp tục rà soát, xét nghiệm sàng lọc tất cả các bác sĩ, nhân viên.
Người bệnh, người thăm nuôi có đến đây từ ngày 30 tháng 6.
Sở Y tế Kiên Giang vừa có công văn hỏa tốc tạm ngưng chuyển bệnh nhân đến và khám bệnh ngoại trú.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Theo đó, kể từ ngày hôm nay 13 tháng 7, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang chỉ tiếp nhận.
Người bệnh cấp cứu vượt khả năng điều trị của các cơ sở khám bệnh chữa bệnh tuyến dưới.
Tạm ngưng tiếp nhận người bệnh đến khám ngoại trú cho đến khi có thông báo mới.
Người bệnh đến khám ngoại trú tạm thời do Bệnh viện Đa khoa Tư nhân Bình An.
Trung tâm Y tế thành phố Rạch Giá và các phòng khám đa khoa tư nhân trên địa bàn thực hiện.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang khẩn trương bố trí nơi khám bệnh tạm thời.
Tại Bệnh viện Ung bướu tỉnh Kiên Giang, cơ sở ở Bệnh viện Đa khoa cũ.
để tiếp nhận người bệnh đến khám ngoại trú vào ngày mai mười bốn tháng bảy
bệnh viện đa khoa tỉnh kiên giang